Để tạo cơ hội cho những lao động khi hoàn thành hợp đồng về nước chưa tìm được việc làm.
Mới đây, Trung tâm Lao động ngoài nước Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức phiên giao dịch việc làm với sự tham gia của 58 doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp có chức năng xuất khẩu lao động.
Tuyển dụng hơn 9 vị trí việc làm.
thống kê của sở lao động thương binh và xã hội tỉnh quảng nam cho thấy giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười bảy
Toàn tỉnh có hơn 2.500 lao động tham gia xuất khẩu và làm việc ở nước ngoài.
Nhiều lao động khi hết thời hạn lao động trở về nước đã sử dụng nguồn thu nhập tích lũy được để đầu tư kinh doanh sản xuất.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, giải quyết việc làm cho người lao động.
Tuy nhiên vẫn còn rất đông bộ phận người lao động chưa có việc làm hoặc có việc làm thu nhập không ổn định.
Qua cái phiên giao dịch việc làm này thì là trước hết là tạo ra cái điều kiện và môi trường cho các cái doanh nghiệp.
Các chủ sử dụng lao động họ có dịp, có điều kiện để gặp gỡ, để tiếp cận với người lao động và thông qua đó là họ tuyển dụng được lao động.
Ngược lại thì người lao động cũng nhân dịp này là tiếp xúc gặp gỡ với các doanh nghiệp để rồi là tìm hiểu.
Để nắm bắt được nhất là những thông tin về việc làm, về thu nhập, về các chính sách chế độ có liên quan.
Và từ đó là người lao động họ tự tìm cho mình một cái công việc ổn định và phù hợp nhất.
Đây là lần đầu tiên.
Phối hợp với lại Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Quảng Nam để phối hợp tổ chức hỗ trợ giới thiệu việc làm.
Ngày hôm nay thì cũng có rất nhiều các doanh nghiệp tham gia với nhiều vị trí việc làm.
Phù hợp với lại đối tượng đã tham gia chương trình IPS cũng như thực tập sinh tham gia chương trình I Am Japan của chúng tôi.
Phiên giao dịch việc làm lần này đã trở thành cầu nối trực tiếp giữa doanh nghiệp và người lao động.
Từ đó kết nối giới thiệu những việc làm phù hợp với tay nghề, trình độ của những lao động xuất khẩu đã về nước nhưng chưa có việc làm.
Bên cạnh đó còn nhằm tuyên truyền cho những gia đình có con em đi làm việc ở nước ngoài đã bỏ trốn ở lại.
Ra ngoài làm việc bất hợp pháp hoặc sắp hết hạn hợp đồng về nước đúng hạn để được đi trở lại.
Và không làm ảnh hưởng đến những lao động khác sắp đi hoặc có ý định đi làm việc ở nước ngoài.